các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thành phố Hà Nội vừa công bố đánh giá cấp độ dịch trong phòng chống dịch COVID-19 được cập nhật đến ngày 31 tháng 12.
Theo đó, thành phố Hà Nội đang ở cấp độ 2, vùng vàng, nguy cơ trung bình.
Hai huyện Phúc Thọ và Phú Xuyên ở cấp độ 1 nguy cơ thấp.
10 quận huyện ở cấp độ 3, vùng cam nguy cơ cao, bao gồm Ba Đình, Gia Lâm, Hai Bà Trưng, Hoàn Kiếm, Hoàng Mai, Long Biên, Nam Từ Liêm, Tây Hồ, Thanh Trì, Thanh Xuân.
18 quận huyện thị xã còn lại ở cấp độ 2, thành phố không có địa phương nào ở cấp độ 4, nguy cơ rất cao.
Như vậy, so với tuần trước, tuần này Hà Nội đã có thêm 3 quận huyện nâng cấp độ phòng chống dịch là Thanh Xuân, Gia Lâm và Thanh Trì.
Do có số ca mắc giảm, quận Đống Đa từ vùng cam đã hạ nhiệt và chuyển xuống cấp độ 2, vùng vàng.
Về cấp xã phường có 111 xã phường thị trấn ở cấp độ 3.
Xã phường thị trấn ở cấp độ.
một trăm chín mươi một xã phường thị trấn ở cấp độ hai
Xã phường, thị trấn ở cấp độ 1.
Bên cạnh đó, UBND tp Hà Nội ban hành công điện hỏa tốc về việc tăng cường thực hiện các giải pháp phòng chống dịch COVID-19 trong dịp Tết Dương lịch và đầu năm mới 2021.
Trước diễn biến ngày càng phức tạp dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội, số ca bệnh mắc mới tăng nhanh, không rõ nguồn lây nhiễm.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chu Ngọc Anh yêu cầu tiếp tục thực hiện nghiêm.
Các giải pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19, tăng cường kiểm tra, xử lý các tổ chức, cá nhân vi phạm.
Đặc biệt tại các địa điểm công cộng, nhà ga, sân bay, bệnh viện, chợ, siêu thị.
Không để phát sinh tình trạng tập trung đông người trên địa bàn, kiên trì tuyên truyền, vận động người dân có việc cần thiết mới ra ngoài.
Đối với Ủy ban nhân dân, ban chỉ đạo các quận, huyện, thị xã căn cứ vào cấp độ dịch trên địa bàn để áp dụng các biện pháp hành chính phù hợp.
Và chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Thường xuyên kiểm tra, giám sát, xử phạt các trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch.
Các địa phương tăng tối đa công suất thu dung điều trị F0 tại xã, phường, tại nhà khi đủ điều kiện.
Giả soát lại trang thiết bị y tế tại các trạm y tế lưu động như oxy, thuốc điều trị, thiết bị đo SPO2.
Xem xét, cần thiết thì có thể bố trí phòng cấp cứu.
Chủ tịch Hà Nội yêu cầu các địa phương duy trì thường trực 24/7 các đội phòng chống dịch cơ động.
Tại các cơ sở y tế đảm bảo xử lý nhanh, kịp thời các tình huống dịch bệnh xảy ra trên địa bàn.
Giám sát chặt người về từ các quốc gia vùng có dịch.
Tăng cường giám sát phát hiện biến chủng mới Omicron tại cộng đồng.
Luôn trong tình trạng sẵn sàng phản ứng nhanh với các thông tin để phát hiện sớm.
Truy vết, điều tra, xác minh, khoanh vùng dập dịch kịp thời, không để nguồn bệnh lây lan ra cộng đồng.
Tăng cường các biện pháp phòng và kiểm soát lây nhiễm COVID-19 trong các cơ sở khám chữa bệnh. Bộ Y tế cho biết.